Ngày 4 tháng 8, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa về tình hình, kết quả.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 17 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 18.
Và thực hiện các nghị quyết của Trung ương về công tác tổ chức cán bộ.
Tính đến hiện tại, Thanh Hóa có 22 trên 27 huyện thị thành phố đã bố trí một trong ba.
Chức danh chủ chốt không phải là người địa phương. Toàn tỉnh cũng có hơn 1.800 trên 5.
887 tri bộ thôn, tổ dân phố thực hiện nhất thể hóa bí thư tri bộ kiêm trưởng thôn, tổ dân phố.
Thanh Hóa đã sắp nhập 3.100 thôn, tổ dân phố để thành lập 1.522 thôn, tổ dân phố.
Giảm tương ứng 9.468 cán bộ không chuyên trách tại các thôn bản, tổ dân phố.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh Thanh Hóa phải xác định đi lên bằng nội lực.
Phát triển kinh tế xã hội tương xứng với tiềm năng thế mạnh, tập trung thực hiện nghiêm.
Có hiệu quả các nghị quyết 04, 06, 07 và các kế hoạch đã ban hành bằng các hành động cụ thể.
Ngăn chặn và đẩy lùi được tự diễn biến, tự chuyển hóa, chống chạy chức chạy quyền bằng cơ chế.
Chính sách công khai minh bạch. Thanh Hóa cũng cần nâng cao chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh.
Cải cách thủ tục hành chính, quan tâm hơn nữa đời sống của người dân vùng giáo dân, vùng dân tộc.